Tối ngày 8 tháng 5, phiên họp trực tuyến cấp cao của Hội đồng Bảo an với chủ đề.
75 năm sau chiến tranh thế giới thứ hai tại châu Âu, bài học rút ra để ngăn ngừa thảm kịch trong tương lai.
Trách nhiệm của Hội đồng Bảo an đã được tổ chức.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tham dự và phát biểu tại phiên họp.
Đây là dịp để Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thảo luận và rút ra các bài học từ quá khứ.
Chỉ ra những thách thức về an ninh trong tương lai, đồng thời đánh giá về những mối đe dọa an ninh ở châu Âu và các khu vực khác.
Trong phát biểu, các nước đề cao vai trò của hệ thống đa phương với Liên Hợp Quốc là trung tâm trong việc duy trì an ninh và hòa bình thế giới.
Khẳng định luật pháp quốc tế là công cụ thiết yếu điều chỉnh hành vi của các quốc gia để ngăn ngừa và xử lý xung đột.
Kêu gọi các quốc gia nêu cao tinh thần hợp tác, đối thoại, thúc đẩy hợp tác đa phương trên cơ sở tuân thủ luật pháp quốc tế.
Để giữ gìn, thúc đẩy hòa bình và ổn định trên thế giới.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, cùng với sự vận hành của hệ thống đa phương.
Việc thượng tôn pháp luật và tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc, nhất là những nguyên tắc về độc lập chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Không sử dụng vũ lực và giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình đã góp phần quan trọng trong việc duy trì hòa bình.
Và ngăn chặn một thảm họa chiến tranh thế giới trong 75 năm qua.
Trích lời Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhân dân nước nào cũng yêu chuộng hòa bình, cũng chán ghét chiến tranh, cũng muốn sống tự do độc lập.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định khát vọng chung của nhân loại về hòa bình, tự do và công lý.
Quyết tâm bảo vệ độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ sẽ chiến thắng mọi hành vi đối đầu, sử dụng vũ lực và tham vọng thống trị bá quyền.